Tại tỉnh Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ ra quân trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 và ra mắt lực lượng 141 Quảng Bình.
Theo đó, Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác, nắm tình hình, làm tốt vai trò tham mưu nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, tập trung tối đa lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp trấn áp các loại tội phạm, nhất là liên quan đến tín dụng đen, gian lận thương mại, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và pháo.
Ngay sau lễ phát lệnh, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức diễu hành biểu dương lực lượng, ra quân tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn tỉnh.